Khối không khí lạnh bắt đầu bước vào giai đoạn suy yếu đã khiến cho miền Bắc chuyển nhiều mây.
Trong đêm nay, nền nhiệt đêm ở khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ sẽ tăng nhẹ lên ngưỡng từ 12 đến 15 độ.
Thủ đô Hà Nội và vùng đồng bằng, nhiệt độ tăng lên ngưỡng từ 15 đến 17 độ.
Sang ngày mai trời lại có nắng, vì thế mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở hầu khắp các tỉnh miền Bắc sẽ tăng lên được ngưỡng từ 21 đến 24 độ.
Dù không khí lạnh yếu đi nhưng mưa ở miền Trung cũng chưa thể chấm dứt ngay là bởi đang có những nhiễu động dạng sóng di chuyển từ biển vào.
Trong đêm nay và sáng sớm ngày mai, nó vẫn gây mưa nhiều nơi ở khu vực từ Thừa Thiên Huế trở vào cho đến Phú Yên với lượng mưa từ 3 đến 5 mm.
Sang ngày mai mưa ở miền Trung sẽ giảm nhanh còn vài nơi, nhưng mây vẫn còn nhiều nên nhiệt độ vẫn thấp.
Ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ trong khoảng từ 22 cho đến 24 độ, trời rét.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Định, nhiệt độ giao động từ 24 đến 27 độ.
Còn các tỉnh từ Phú Yên đến Bình Thuận, nhiệt độ trong khoảng từ 27 đến 28 độ.
Ở phía Nam, tháng 12 đã là tháng chính vụ của mùa khô.
Đêm nay và ngày mai, cả Nam Bộ và Tây Nguyên hầu như không nơi nào còn có mưa.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 24 đến 27 độ.
Riêng điểm Cát Tiên, nhiệt độ cao 31 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nền nhiệt phổ biến trong khoảng từ 32 cho đến 33 độ.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ đêm nay còn có gió Đông Bắc cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió Đông Bắc cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau và vùng biển phía Bắc của khu vực giữa Biển Đông có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Khu vực phía Nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa cũng có gió Đông Bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Riêng vùng biển từ Quảng Ngãi đến Bình Thuận, Cà Mau đến Kiên Giang, khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa còn có mưa rào và dông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.